Thưa quý vị, đòi tiền hộ bạn gái quen trên mạng không được.
Nên giữa nhóm của Nguyễn Thành Vinh và nhóm của Huỳnh Nguyễn Anh Tú.
Đã xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang vừa kết thúc điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát cung cấp.
Để truy tố 15 bị can trú tại thành phố Cần Thơ và Hậu Giang.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Ngày 13 tháng 11 năm 2022, Nguyễn Thành Vinh nhắn tin cho Huỳnh Nguyễn Anh Tú.
Đòi số tiền 500.000 đồng hộ bạn gái mà Vinh quen trên mạng xã hội.
Nhưng Tú không đồng ý.
Sau đó giữa Tú và Vinh xảy ra mâu thuẫn, thách thức và hẹn đánh nhau tại nhà Tú.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, Vinh cùng chục đối tượng kéo đến điểm hẹn.
Còn Tú cũng tập hợp gần chục đối tượng đợi sẵn.
Sau đó các đối tượng dùng bom xăng, vỏ chai bia, dao tự chế đuổi đánh nhau.
Sau khi củng cố hồ sơ, công an huyện Châu Thành khởi tố Vinh, Tú.
cùng mười ba đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trong đó tạm giam 7 người và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú số còn lại.